Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua Trung Trung Bộ.
Nên từ nay đến ngày mùng 7 tháng 9.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn duy trì mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Từ đêm ngày bảy tháng 9.
Khi mà nhiễu động trên cao hoạt động mạnh hơn.
Mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi có mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất cục bộ tại khu vực miền núi.
Và ngập úng cục bộ tại những vùng đô thị trũng thấp.
Nền nhiệt trên khu vực trong 3 ngày tới vẫn không quá cao.
giao động là từ 23 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Sau đó từ đêm ngày bảy tháng 9.
Khi mà nhiễu động gió trên cao hoạt động mạnh hơn.
Thì lượng mưa trên khu vực cũng gia tăng.
Có nơi có mưa to đến rất to.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc.
Hay là gió giật mạnh.
Cũng như là lũ quét, sạt lở đất rất là nguy hiểm.
Mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực vẫn chưa có dấu hiệu tăng.
Cao nhất trong 3 ngày tới.
Xung quanh ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ vẫn duy trì.
Nên mưa rông sẽ lặp lại tại các tỉnh dọc ven biển Trung Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Thời gian có mưa vừa, mưa to.
Chủ yếu xuất hiện vào khoảng chiều tối.
Vào sáng sớm.
Và cũng từ khoảng ngày mùng 7 đến ngày mùng 8 tháng.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có xu hướng tăng mưa rông.
Do ảnh hưởng của nhiễu động trên tầng khí quyển trên cao.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc.
Hay là gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng vùng trũng thấp.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Trưa chiều giao động xung quanh ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa vẫn sẽ tiếp tục duy trì trong 3 ngày tới.
Từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8 tháng 9.
Trong đó thì 2 ngày cuối gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Sẽ là tác nhân tăng số điểm có mưa vừa, mưa to.
Đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 90 mm.
Có nơi còn trên 150 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có nhiều biến động.
Khi phổ biến là từ 20 cho đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông diện rộng.
Trong đó thì ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 9.
Mưa có xu hướng tăng mạnh hơn.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa.

mưa rông có thể lên mức là từ năm mươi cho đến chín mươi mm

mưa có xu hướng tăng mạnh hơn

Ra nguy cơ xảy ra ngập úng ở khu vực vùng trũng cũng sẽ tăng cao.
Người dân cần lưu ý khi tham gia giao thông.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Trưa chiều giao động.

chưa chiều giao thông

chưa chiều giao thông

chưa chiều giao thông